Tổ chức Lao động Quốc tế vừa đưa ra cảnh báo rằng đại dịch COVID-19 đã gây ra bước lùi ít nhất một thập kỷ tại thị trường lao động ở khu vực Mỹ Latin và Caribe.
Báo cáo của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO ghi nhận sự gia tăng mạnh mẽ trong tỷ lệ thất nghiệp tại Mỹ Latin và Caribe từ 8,1% lên 10,6% trong vòng chỉ 5 năm.
Điều này có nghĩa là số người không thể tìm được việc làm đã tăng thêm 5,4 triệu người và tổng số người thất nghiệp tại khu vực tính tới nay đã là 30,1 triệu người, cao nhất trong những thập kỷ gần đây.
Tổ chức Lao động Quốc tế ILO cũng dự báo tỷ lệ thất nghiệp trong khu vực này năm 2021 cũng sẽ lên tới 11,2%, tăng 0,6% so với năm 2020.